Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng cùng trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu xác định vào ngày 29 tháng 10, tại khu vực cổng trường Nguyễn Bỉnh Khiêm trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn từ trước, Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng đã đến đánh đập hành hung em Trần Việt Hoàng.
Học sinh lớp 12A2 trường Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm, dẫn đến hậu quả em Hoàng bị đa chấn thương.
Phải vào bệnh viện điều trị. Vụ việc xảy ra vào thời điểm tan trường có đông học sinh ra về.
Và có một số học sinh đã sử dụng điện thoại di động quay lại rồi chia sẻ lên mạng xã hội.
Lập tài khoản Facebook nữ, kết bạn làm quen với các đối tượng nam giới với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Trọng Thạnh sinh năm 2005, trú tại xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, vừa bị công an thành phố Tuy Hòa.
Phát hiện bắt giữ.
Khoảng đầu tháng 10 năm 2021, Phạm Trọng Thạnh lập tài khoản Facebook có tên là Diễm My, kết bạn làm quen.
Với các đối tượng nam giới nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bằng thủ đoạn này, ngày 20 tháng 10.
Thạnh đã lừa lấy được chiếc xe Exciter trị giá hơn 30 triệu đồng của anh Lê Thanh Tài, trú tại thị trấn Phú Thứ.
Huyện Tây Hòa. Tuy nhiên, hành vi của Phạm Trọng Thạnh đã bị công an thành phố Tuy Hòa nhanh chóng phát hiện và làm rõ.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử đối với bốn đối tượng cùng có quốc tịch Trung Quốc.
Trong đó tuyên phạt Trương Huệ Mẫn 13 năm tù, Lưu Tiểu Vệ 8 năm 6 tháng tù, Tưởng Đăng Quân và Đới Hồng Hy.
Cùng 7 năm 6 tháng tù và Sầm Thị Sen, trú tại tỉnh Gia Lai, 10 năm 6 tháng tù. Các bị cáo bị truy tố về các tội.
Giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ 13 đến dưới 16 tuổi, sử dụng người dưới 16 tuổi.
Với mục đích khiêu dâm. Cũng trong vụ án này, bị cáo Phương Tuấn Kiệt, quốc tịch Trung Quốc, bị xử phạt 27 tháng tù.
Về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi. Theo cáo trạng, vào đầu năm 2019, Sen được nhóm bị cáo người Trung Quốc.
Thuê làm phiên dịch, đồng thời đứng tên thuê một căn nhà 4 tầng trên địa bàn quận Sơn Trà để ở.
Sau đó thông qua Facebook, Sen đã đăng tin tuyển các cô gái trẻ có ngoại hình đẹp để làm công việc livestream.
Khi các cô gái liên hệ thì Sen yêu cầu gửi hình ảnh, sau đó hẹn gặp và dụ dỗ họ đóng phim với giá 700.000 đồng 6 giờ thoát y.
Và 1 triệu đồng một lượt giao cấu. Những hình ảnh này được nhóm đối tượng truyền trực tiếp hoặc đưa lên mạng xã hội.
Và các trang web khiêu dâm. Người xem các clip này phải đăng ký tài khoản thành viên và trả tiền cho các đối tượng.
Qua tài khoản ngân hàng ở Trung Quốc. Trương Huệ Mẫn là người cầm đầu kiêm đạo diễn quay phim.
Tối ngày 14 tháng 9 năm 2019, Công an thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra nơi các đối tượng lưu trú và phát hiện nhiều hình ảnh.
Video đổi trụy được sản xuất và phát tán lên mạng internet.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra trên địa bàn xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, khiến hai căn nhà bị thiêu rụi.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngọn lửa bùng phát tại ngôi nhà gỗ của gia đình bà Võ Thị Kim Hương tại tổ 6 thôn Trường Xuân 2.
Tiếp đó ngọn lửa lan sang ngôi nhà hai tầng của gia đình ông Hoàng Văn Toàn.
Sau khi nhận được tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng đã điều động 4 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Hơn 2 giờ đồng hồ trôi qua, nỗ lực chiến đấu, các chiến sĩ cùng lực lượng chức năng và người dân địa phương đã kịp thời khống chế cháy lan.
Bảo vệ nhiều nhà dân xung quanh.
Một nhóm đối tượng đã sử dụng tài khoản Zalo và Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề quy mô lớn với số tiền đánh bạc mỗi ngày là khoảng 120 triệu đồng.
Vừa bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình triệt phá thành công.
Các đối tượng bị bắt cùng chú tại tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an đã thu giữ 6 điện thoại di động.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an xác định Nguyễn Ánh Dương là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc.
Hàng ngày các đối tượng sau khi ghi số lô số đề thì tổng hợp và báo lại cho Dương.
Số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ tháng 9 cho đến nay là khoảng 3 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang tiếp tục điều tra xử lý.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đối tượng Nguyễn Văn Phúc quê Vĩnh Long.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Các quy định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó Phúc và chị Nguyễn Thùy Diễm chú huyện Nhân Trạch sống với nhau như vợ chồng từ tháng 11 năm 2000.
Vào sáng ngày 4 tháng 10, lúc chị Diễm đi làm, Phúc đã lấy nhiều trang sức bằng vàng có trọng lượng gần 13 chỉ vàng loại 18 k.
Trị giá gần 50 triệu đồng rồi bỏ trốn về quê ở Vĩnh Long.
Nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào ngày 16 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn ở xã Trung Nghĩa, huyện Vũng Liêm.
Để có tiền đánh bạc online, một đối tượng đã trộm 220 triệu đồng của anh ruột rồi giả vờ báo công an.
Đối tượng vừa bị công an phường 7 thành phố Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ.
Vào ngày 29 tháng 10, Công an phường 7 thành phố Bạc Liêu tiếp nhận tin báo về việc một tiệm làm tóc trên địa bàn.
Xảy ra mất trộm hơn 200 triệu đồng.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Xuân Lộc.
Chú huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, hiện đang sinh sống cùng gia đình anh trai tỉnh Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận thời gian gần đây liên tục thua cờ bạc online.
Nên đã nảy sinh ý định trộm tiền.
Từ ngày 26 cho đến 28 tháng 10, Lộc đã trộm 150 triệu đồng.
Và cho đến ngày 29 tháng 10 thì Lộc tiếp tục lấy thêm 70 triệu đồng.
Sau đó Giả phát hiện một kẻ gian đã đột nhập lấy trộm tiền rồi báo công an.
Khám xét phòng ngủ của Lộc, lực lượng công an đã thu giữ gần 90 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Bộ Công an vừa phát cảnh báo về thủ đoạn các đối tượng làm giả sao kê ngân hàng.
Cam kết cấp tín dụng lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Xác nhận số dư tài khoản hàng trăm tỷ đồng để xin dự án lừa đảo.
Thủ đoạn của các đối tượng thường sau khi thỏa thuận chi phí làm giả số giấy tờ tài liệu.
Các đối tượng in các nội dung nêu trên lên giấy có biểu trưng của ngân hàng.
Ký giả chữ ký của lãnh đạo ngân hàng và dùng con dấu polymer giả đóng lên tài liệu.
Bộ Công an đề nghị các bộ ngành, chính quyền các địa phương, các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp.
Người dân cần nâng cao cảnh giác đối với thủ đoạn nêu trên.
Các cơ quan hữu quan có liên quan khi nghiên cứu thẩm định hồ sơ xin cấp phép dự án.
Hợp tác, kêu gọi vốn nước ngoài đầu tư.
Cần xem xét thẩm định kỹ hồ sơ tài liệu với năng lực tài chính của các doanh nghiệp cá nhân.
Đối với doanh nghiệp, người dân khi làm các thủ tục xác nhận của ngân hàng xin cấp hạn mức cam kết tín dụng.
Cần liên hệ trực tiếp với các ngân hàng để đề nghị hỗ trợ làm thủ tục.
Không sử dụng các dịch vụ trên các trang mạng xã hội.
Tránh tạo điều kiện để các đối tượng xấu lợi dụng nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan tổ chức khi phát hiện tài liệu bị làm giả.
Nghi bị làm giả, cần khẩn trương liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn giải quyết.
Tại tỉnh Bình Phước, sau 9 ngày kiên trì sử dụng các biện pháp nghiệp vụ truy xét đối tượng.
Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước và công an huyện Đắk Rong, tỉnh Đắk Nông.
Đã bắt giữ được đối tượng Mai Văn Hiến, thường trú thôn Trấn Lữ, xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Nghi can trong vụ án hiếp dâm, cướp tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 22 tháng 10 năm nay.
Tại thôn 2 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Mai Văn Hiến bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Bon Rút, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Rông, tỉnh Đắk Nông.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào khoảng hơn 2 giờ ngày 22 tháng 10.
Mai Văn Hiến đột nhập vào một căn nhà tại thôn 2, xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Trong nhà chỉ có một người phụ nữ và con trai đang ngủ.
Sau khi đột nhập vào trong nhà, Mai Văn Hiến trói hai mẹ con chị này lại và đe dọa.
Tiếp đó Mai Văn Hiến thực hiện hành vi hiếp dâm người phụ nữ và chiếm đoạt được hai điện thoại di động.
6 triệu đồng, một nhẫn vàng, một lắc đeo tay rồi bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Hiến đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết Mai Văn Hiến còn đang bị công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình ra thông báo truy tìm.
Vì có liên quan đến vụ án hiếp dâm người dưới 16 tuổi xảy ra ngày 30 tháng 6 năm nay.
Hiện đối tượng đã được đưa về công an huyện Bù Đăng để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vừa xảy ra một vụ cướp tài sản có tính chất rất manh động, liều lĩnh.
Đối tượng giả vờ là khách vào tiệm cắt tóc, sau đó lợi dụng người đang vắng.
Đã khống chế đánh đập người bị hại rồi cướp tài sản tẩu thoát.
Sau gần 2 ngày khẩn trương điều tra truy xét, công an thành phố Cam Ranh đã bắt được hung thủ.
Thu hồi lại được tài sản trả lại cho bị hại.
Tối ngày 25 tháng 10, khi một thanh niên bước vào cửa hàng cắt tóc.
Tại phường Cam Thuận. Nữ chủ cửa hàng không hề có nghi ngại gì vì nghĩ anh ta là khách.
Tuy nhiên, khi thấy chỉ một mình chị trong cửa hàng, thanh niên này đã dùng một chiếc thìa inox khống chế.
Chói chị vào nhà vệ sinh, sau đó đánh đập, uy hiếp rồi cướp đi hai chiếc điện thoại cùng 500.000 đồng.
Lan còn đưa ra các bằng chứng là các giấy tờ giả thể hiện việc mình có nhiều mối quan hệ với các lãnh đạo cấp cao và sở hữu nhiều tài sản có giá trị để tạo lòng tin với nhiều người.
Từ khoảng năm 2018 đến nay, đã có hàng chục người dân dính bẫy nhờ xin việc vào các cơ quan nhà nước hoặc cho các đối tượng này vay tiền nhưng không thể lấy lại với tổng số tiền của các bị hại lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng này liên tục quanh co chối tội. Không chỉ mạo danh là đại tá công an.
Đối tượng này còn lên mạng đặt làm giả ba cuốn sổ tiết kiệm với số dư mỗi sổ lên tới 200 tỷ đồng để làm đạo cụ lừa đảo.
Tôi cũng lúc đầu tôi chẳng có nghĩ là tôi có mục đích gì mà tôi cũng chẳng làm.
Nó ấy cả chị. Chị lấy những cái bộ quân phục công an này ở đâu?
Tôi nhặt ở ngay vườn hoa Hồng Kông Tower ấy. Xong tôi chụp xong rồi tôi bỏ đi.
Quân hàm quân hiệu lấy đâu ra?
Cùng trong cái túi tôi nhặt được.
Tôi cũng chưa nói với ai là tôi làm công an, tôi chỉ mặc lên.
Như thế thôi chứ tôi cũng chưa không có một tin nhắn nào tôi nói là tôi làm bên công an nọ.
Bây giờ nhắn đây rõ ràng đây, chị lại còn cãi gì?
Đấy không phải tin của tôi.
Tôi cũng chẳng lấy quyển sổ đấy ra để tôi sử dụng vào mục đích, bất kể mục đích gì cả.
Nói là không sử dụng vào mục đích gì, thế nhưng đối tượng này đã mang ba cuốn sổ tiết kiệm giả.
Cùng những bộ quân phục công an để lừa chị Liễu chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Chỉ đến khi thấy những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá giả này.
Chị Liễu mới biết mình bị lừa.
Thứ nhất là chị nói chị làm bên cơ quan công an nhưng mà hàng ngày là chị ngủ đến 9, 10 giờ chị mới dậy.
Ngoài ra không đi làm thì em mới nghi.
Em nghi thì em âm thầm em điều tra, em vào Facebook và những cái mối quan hệ chị dẫn em đi ấy.
Em liên hệ mọi người em hỏi thì em hỏi đến đâu thì em biết là chị lừa đảo toàn bộ hết.
Tinh vi hơn, đối tượng này còn sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện.
Sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình nhằm đưa thêm nhiều nạn nhân vào bẫy.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh, để tránh việc vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ gần 2 tỷ đồng tiền mặt cùng hai chiếc ô tô là tài sản mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Một số quân trang của lực lượng công an cũng được phát hiện trên những chiếc ô tô này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép.
Đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Bùi Lộc Hảo sinh năm 2000, trú ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong đã gọi điện để rủ Trường.
Cùng với một số đối tượng khác đi đòi tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong, trong đó có Hảo, đã chốt cửa khóa Dũng lại.
Rồi hành hung, đe dọa buộc Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trong vụ án này, trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong, Hồ Văn Anh Tuấn và Hoàng Nguyên Trường.
Đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và thi hành lệnh bắt.
Tạm giam hai đối tượng đối với Nguyễn Quốc Nguyên sinh năm 2004 và Nguyễn Hiếu Vũ sinh năm 2002.
ngụ ở phường 8 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3 trên địa bàn thành phố.
Do có mâu thuẫn trước đó nên Nguyễn Vũ cùng Bùi Đắc Tài sinh năm 2002.
Chú phường 3 thành phố Vĩnh Long xảy ra cãi cọ với nhóm của Trần Quốc Sang.
Sinh năm 2002, chú phường 5 thành phố Vĩnh Long, nên đã hẹn đánh nhau tại đường Mậu Thân.
Phường 3 thành phố Vĩnh Long. Lúc này Tài gọi thêm cho Khôi, Sang và Hà cầm theo hai cây dao tự chế.
Còn Sang đi cùng với Tâm, Khánh, Tân cũng mang theo súng, dao tự chế đến điểm hẹn.
Tại đây giữa hai nhóm xảy ra hỗn chiến, Sang đã dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉ thiên.
Thấy vậy nhóm của Tài đã bỏ chạy nhưng nhóm của Sang rượt đuổi đến cùng gây náo loạn nhiều tuyến đường.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Long đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng có liên quan để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng, 12 đối tượng đã bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trong đó tạm giam 8 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú 4 đối tượng để phục vụ điều tra.
Vào ngày 24 tháng 10, trong lúc cả nhóm đang hát karaoke tại phòng VIP 4.
Quán karaoke Tina ở số 699 đường Trần Phú, phường Blau, thành phố Bảo Lộc, giữa Lê Duy Thắng, tạm trú tại phường 1.
Và Nguyễn Xuân Thành, chú tại xã Lộc Thanh, cùng ở thành phố Bảo Lộc có xảy ra mâu thuẫn.
Bị Thành và hai người đi cùng đuổi đánh, Thắng về nhà. Đến 19 h 30 phút cùng ngày.
Thì cùng với một số đối tượng mang theo hung khí quay lại quán karaoke, điện thoại cho Thành đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên xảy ra hỗn chiến và Thắng bị chém đứt gân tay, bầm mắt phải, Thành bị chém gây thương tích ở tay phải.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Bảo Lộc đã có mặt xử lý vụ việc, đưa các đối tượng về cơ quan công an để xử lý.